Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An cho biết trên địa bàn tỉnh vừa xuất hiện.
Điểm sụt lún nghiêm trọng tại địa bàn ấp 2A, xã Tân Ân, huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Phần nền bên ngoài của đường giao thông giáp với kênh 30 tháng 4 bị sụt lún với chiều dài gần 20 mét.
Ăn sâu vào nền đường bê tông, mặt đường bị nứt đôi, chính quyền địa phương đã cử cán bộ chuyên môn.
Đến hiện trường căng dây bảo đảm an toàn cho người dân. Ngoài ra, dọc tuyến đường này xuất hiện.
Thêm nhiều dấu vết của sụt lún, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An đã đến khảo sát.
Để lập kế hoạch khắc phục tình trạng này.